Tang lễ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu được tổ chức với nghi thức quốc tang.
trong hai ngày mười bốn tháng tám và ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Trong ngày hôm nay ngày 15 tháng 8, lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Sẽ được tổ chức vào lúc 12 h 30 phút tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất Tp Hcm và Hội trường 25B.
Đường Quang Trung, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng tổ chức lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.